Ba tài sản nằm ngoài danh mục kê biên sẽ sử dụng để nhằm khắc phục hậu quả vụ án.
Coi đây là ưu tiên hàng đầu của gia đình bà Trương Mỹ Lan nhằm chuyển nhượng các tài sản nêu trên có giá trị cao nhất.
Gia đình bị cáo xin đề xuất phối hợp với cơ quan nhà nước có thẩm quyền để làm việc với các quỹ đầu tư.
Nhằm sử dụng các chiến lược giải pháp quỹ đầu tư khác nhau cho việc chuyển nhượng, phát triển các dự án.
Gia đình bị cáo Trương Mỹ Lan tin tưởng sự quan tâm của quỹ đầu tư nước ngoài.
Sẽ giúp các tài sản liên quan được chuyển nhượng với giá cao nhất.
Các nhà đầu tư nước ngoài giang tay giúp đỡ.
Người bào chữa cho ông Nguyễn Cao Trí đề nghị tòa xem xét bối cảnh phạm tội, số tiền bị cáo đã hoàn trả.
Việc khắc phục hậu quả, tình tiết giảm nhẹ mới, ghi nhận chấm dứt ba quan hệ giao dịch với bà Trương Mỹ Lan.
Giảm nhẹ theo hướng miễn hình phạt cho bị cáo.
Đại diện viện kiểm sát cho rằng.
Tại tòa, bị cáo đã thành khẩn khai nhận chiếm đoạt 1.000 tỷ đồng của bà Trương Mỹ Lan.
Bị cáo Trí đã tác động gia đình nộp khắc phục hơn 750 tỷ đồng.
Viện kiểm sát ghi nhận ý thức trách nhiệm bồi thường của bị cáo và gia đình.
Cơ quan công tố cũng ghi nhận tình tiết giảm nhẹ mới mà luật sư trình bày là mẹ vợ, bố vợ của ông Trí được tặng huân chương.
Viện kiểm sát cũng chấp nhận đề nghị áp dụng tỷ giá đô la Mỹ tại thời điểm xét xử với giá là 24.012 đồng một đô la Mỹ.
Tiền bị thu giữ của bị cáo. Trong quá trình điều tra và truy tố, cơ quan chức năng đã tạm giữ của bị cáo hơn 677 tỷ tiền mặt và hơn 3,3 triệu đô la Mỹ.
Bà Trương Mỹ Lan cũng đề nghị hội đồng xét xử ghi nhận việc bà dùng toàn bộ tài sản của gia đình.
Cả những tài sản không liên quan đến vụ án để khắc phục hậu quả.
Đồng thời, bị cáo cũng muốn tòa ghi nhận nguyện vọng chuyển 1.350 tỷ đồng để khắc phục thiệt hại cho cháu gái là Trương Huệ Vân.
Và 300 tỷ đồng cho chồng.
Là Chu Lập Cơ. Luật sư bào chữa cho bị cáo Lan cho biết, trong số 13 tài sản mà gia đình tự nguyện cam kết khắc phục.
Có tòa nhà Capitol Plain 29 Liễu Giai, Hà Nội.
Hiện tòa nhà này đã hoàn tất xây dựng và đưa vào vận hành kinh doanh.
Đang đảm bảo khoản vay 190 triệu đô la Mỹ tại HSBC Hồng Kông và OCBC Singapore.
Tại phiên tòa chiều ngày 28 tháng 3, đại diện bốn ngân hàng nước ngoài cho rằng.
Capital Plan đang được thế chấp để đảm bảo khoản.
Vay có thời điểm đáo hạn trả nợ là ngày 30 tháng 4 và bà Lan không có quyền bán.
Trình bày trước hội đồng xét xử, đại diện ngân hàng HSBC và ngân hàng OCBC Bank Singapore.
Đề nghị cho phép hai ngân hàng được ưu tiên giải quyết khoản nợ, bao gồm tiền gốc lẫn lãi.
Trong trường hợp sau khi bán tòa nhà Capitol Plain và giải quyết xong các khoản vay.
Phía ngân hàng sẽ giao nộp lại số tiền dư theo quy định pháp luật để khắc phục hậu quả vụ án.
Theo luật sư.
Ý kiến này hoàn toàn phù hợp với ý kiến của bà Lan. Tại biên bản làm việc vào chiều ngày 9 tháng 1.
Với các luật sư và con gái bà Lan là Chu Duyệt Phấn.
Trong đó, bà Lan đề nghị các bên liên quan tìm kiếm các đối tác nhằm có được giá chuyển nhượng tốt nhất.
Bên cạnh việc thanh toán khoản nợ tại ngân hàng nước ngoài.
Số còn lại hoàn trả ba gói trái phiếu.
Bên cạnh đó, có hai công ty cam kết hoàn trả cho bà Lan hơn 2.700 tỷ đồng.
Đảm bảo khắc phục hậu quả vụ án.
Luật sư đề nghị hội đồng xét xử, viện kiểm sát ghi nhận điều này.
Viện kiểm sát vẫn giữ quyết định truy tố, không thay đổi tội danh.
Đại diện Viện Kiểm sát vẫn giữ nguyên cáo buộc bị cáo Trương Mỹ Lan.
Là người nắm quyền chi phối gần như tuyệt đối hoạt động tại SCB.
Thông qua việc thâu tóm và sở hữu, chi phối hơn 91,5% cổ phần của ngân hàng.
Theo viện kiểm sát, bị cáo Lan coi SCB như một công cụ tài chính.
Là nơi giữ tiền.
Bất cứ lúc nào.
Cần tiền sử dụng sẽ chỉ đạo rút tiền ra để sử dụng vào mục đích cá nhân, đầu tư dự án.
Pháp luật quy định ngân hàng SCB thành lập dưới hình thức công ty cổ phần hoạt động theo pháp luật.
Đại hội đồng cổ đông là cơ quan cao nhất.
Hội đồng quản trị chỉ là cơ quan quản lý công ty do đại hội đồng cổ đông bầu ra.
Luật sư của bà Lan cho rằng.
Hội đồng quản trị mới là cơ quan quản lý cao nhất tại SCB là chưa đúng quy định của pháp luật.
Mặc dù bà Lan không quản lý tài sản SCB.
Nhưng nắm quyền chi phối tuyệt đối nên có quyền bầu miễn nhiệm thành viên SCB.
Từ đó bà bố trí thành phần chủ chốt giúp sức cho mình.
Đây là điều kiện, phương thức, thủ đoạn để bị cáo lợi dụng chiếm đoạt tiền tại SCB.
Bà trả lời tại tòa là sắp xếp các vị trí chủ chốt tại SCB và thời gian nào.
Rõ ràng cụ thể, ai nghỉ việc đều thông báo cho bị cáo.
Tại tòa, bà Trương Mỹ Lan khai nhận bản thân chỉ đem tài sản đưa vào SCB.
Để cứu ngân hàng khỏi đổ vỡ.
Tái cơ cấu. Theo phương án cơ cấu, bà Lan dùng 5 tài sản gồm tòa nhà Windsor Plaza.
Các dự án 289 Trần Hưng Đạo, khu 52 Times Square.
Chợ vải đưa vào SCB xử lý các khoản nợ phát sinh trước hợp nhất là 48.759 tỷ đồng gốc và lãi.
Theo viện kiểm sát, việc đưa tài sản đảm bảo là một phương thức thủ đoạn phạm tội của bị cáo.
Thực tế, bà Lan không thiệt hại bởi SCB đã cho bị cáo lấy tài sản này ra.
Bằng cách rút, hoán đổi, mua lại bằng chính tiền giải ngân khoản vay theo dự án.
Phương án số tài sản này với trị giá là 55.000 tỷ đồng.
Trong khi đó, số tiền SCB giải ngân thông qua phương án tái cơ cấu để trả cho các khoản nợ cũ là 57.000 tỷ đồng.
Việc bị cáo Lan và các đồng phạm lập các báo cáo trình Ngân hàng Nhà nước phê duyệt phương án tái cơ cấu là không đầy đủ.
Bản chất các khoản nợ phải thu cũ là của chính bị cáo.
Bản chất các khoản vay mới là hợp thức.
Che giấu việc bà Lan không trả nợ các khoản nợ cũ.
Viện kiểm sát vẫn bảo lưu việc xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan về tội tham mô tài sản.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng là có căn cứ, phù hợp pháp luật.
Bà Lan cho rằng cả gia tộc đang gánh nợ.
Tự bào chữa bổ sung, bà Lan cho biết trong phần tranh luận.
Viện kiểm sát vẫn giữ nguyên quan điểm buộc tội cho rằng bị cáo quanh co chối tội, đổ lỗi cho nhân viên cấp dưới.
Theo bị cáo, điều này chứng tỏ viện kiểm sát không xem xét toàn diện, không cập nhật diễn biến xét hỏi của hội đồng xét xử.
Bị cáo cho rằng bản thân nghiêm túc nhìn nhận vai trò, mức độ ảnh hưởng của mình với tư cách cổ đông của SCB.
Bà nhận thức trước sai phạm của một số thành viên hội đồng quản trị SCB.
Thậm chí tôi đã xin hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo ở SCB.
Tôi không quanh co chối tội, chỉ phân tích vai trò mức độ ảnh hưởng của cá nhân tôi với các khoản vay tại SCB.
Bị cáo trình bày.
Chủ tịch Vạn Thịnh Pháp mong tòa xem xét thật kỹ vai trò của bà trong quá trình tái cơ cấu SCB.
Việc vận động các cổ đông mua trên 65% cổ phần của ngân hàng để hợp nhất.
Cho mượn tài sản đảm bảo các khoản vay tái cơ cấu.
Kêu gọi các chuyên gia, cổ đông nước ngoài tham gia đầu tư mua cổ phần giúp SCB.
Bản chất khoản vay hơn 10 năm qua ở SCB, theo bà Lan là để thực hiện đề án tái cơ cấu.
Đưa tài sản vào thế chấp để vay tiền trả nợ cũ.
Nên tiền không ra khỏi ngân hàng.
Và những khoản vay đã ra khỏi ngân hàng thì sau đó cũng quay về SCB.
Hầu hết tài sản có giá trị của bà và bạn bè đều đưa vào SCB để làm tài sản đảm bảo.
Gia tộc chúng tôi bỗng dưng trở thành gia tộc gánh nợ.
Còn bản thân tôi đối diện với mức án tử hình, bà Lan bày tỏ.
Bị cáo Lan cũng cho biết sẽ ghi nhớ kỹ lại những người đang thiếu nợ bị cáo để nhờ tòa giúp thu hồi.
Ngoài ra, bà Lan cũng xin tòa xem xét trách nhiệm hình sự.
Đường lối xử lý đối với chồng và cháu gái của bà.
Chồng tôi cho mượn tòa nhà Times Square nhưng quy buộc 10 đến 11 năm tù.
Xin xem xét miễn trách nhiệm hình sự cho ông Chu Lập Cơ.
Trương Huệ Vân là cháu gái coi như con ruột.
Chuyên đi làm từ thiện vì tin tưởng bị cáo mà liên quan trách nhiệm hình sự.
Xin tòa xem xét miễn giảm trách nhiệm hình sự cho Huệ Vân.
Bị cáo Trương Mỹ Lan trình bày.
Luật sư bào chữa của bị cáo Trương Mỹ Lan cho rằng.
Bị cáo Lan chỉ nói miệng, không để lại bút tích.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Trương Mỹ Lan cho rằng.
Bà Lan không phải chủ thể của tội danh tham mô tài sản.
Theo viện kiểm sát, mặc dù bà Lan không phải là thành viên hội đồng quản trị SCB.
Tuy nhiên, nhận định đánh giá của luật sư đưa ra không đúng luật doanh nghiệp.
Luật các tổ chức tín dụng, tài liệu thu thập được và kết luận thẩm tra tại tòa.
Pháp luật nêu rõ SCB thành lập dưới hình thức công ty cổ phần hoạt động theo pháp luật.
Đại hội đồng cổ đông là cơ quan cao nhất của công ty cổ phần.
Thành phần gồm tất cả cổ đông có quyền biểu quyết.
Hội đồng quản trị chỉ là cơ quan quản lý công ty do đại hội đồng cổ đông bầu ra.
Luật sư cho rằng hội đồng quản trị mới là cơ quan quản lý cao nhất tại SCB.
Là chưa đúng quy định của pháp luật.
Cáo trạng kết luận bị cáo Trương Mỹ Lan có quyền hạn chi phối.
Điều hành mọi hoạt động của SCB là có căn cứ, đúng quy định của pháp luật.
Viện kiểm sát cho rằng tài liệu thể hiện bà Lan thâu tóm.
Sở hữu, chi phối quyết định với toàn bộ cổ phần bị cáo sở hữu.
Bản sao kê biến động cổ đông do Tạ Chiêu Trung lập tới tháng 6 năm 2000.
Lời khai của Trung tại tòa thể hiện bà Lan giao ông theo dõi cổ phần SCB thuộc sở hữu bị cáo.
Biến động cổ phần SCB đều thực hiện theo chỉ đạo của vị chủ tịch Vạn Thịnh Pháp.
Biên bản hỏi cung bị cáo Lan xác nhận vận động người thân bạn bè mua cổ phần.
Trước khi sáp nhập ba ngân hàng để đạt 65.
Sau đó tiếp tục tăng cổ phần lên.
Mặc dù bà Lan không quản lý tài sản SCB nhưng nắm quyền chi phối tuyệt đối.
Nên có quyền bầu, miễn nhiệm thành viên SCB.
Từ đó bà bố trí thành phần chủ chốt giúp sức cho mình.
Đây là điều kiện, phương thức, thủ đoạn để bị cáo lợi dụng chiếm đoạt tiền tại SCB.
Bị cáo trả lời tại tòa là sắp xếp các vị trí chủ chốt tại SCB vào thời gian nào.
Rõ ràng cụ thể, ai nghỉ việc đều thông báo cho bị cáo.
Về cáo buộc Trương Mỹ Lan là chủ mưu cầm đầu, cơ quan công tố giữ nguyên nhận định bị cáo.
Coi SCB như một công cụ tài chính, là nơi giữ tiền bất cứ lúc nào cần tiền sử dụng.
Sẽ chỉ đạo như cáo trạng đã nêu.
Với tài liệu căn cứ có được, mặc dù chưa có kết quả tương trợ tư pháp.
Về xác minh làm rõ 5 doanh nghiệp nước ngoài đứng tên cổ phần cho bà Lan.
Nhưng đủ cơ sở xác định bà Trương Mỹ Lan là chủ thể của tội tham mô tài sản.
Việc các luật sư yêu cầu cơ quan tố tụng chứng minh năm công ty cổ phần nước ngoài mua cổ phần.
Của bị cáo không làm thay đổi sự thật bà Lan nắm quyền chi phối với số cổ phần này.
Với việc thành lập công ty ma, viện kiểm sát cho rằng bị cáo chỉ đạo thành lập hàng nghìn công ty.
Không có hoạt động thật, đứng tên khoản vay, sử dụng để các bị cáo giải quỹ, che giấu cắt đứt dòng tiền.
Luật sư của bị cáo nói công ty ma không liên quan bà Lan.

Thủ đoạn của bị cáo là chỉ đạo miệng, không để lại bút tích, nghĩ rằng như thế sẽ không.
Bị phát hiện, cơ quan không xử lý được. Viện kiểm sát phân tích cho rằng bà Lan thực hiện.
Hành vi trái pháp luật nhưng không dám chịu trách nhiệm, thể hiện sự ngoan cố của bị cáo.
Như vậy, việc xác định hậu quả thiệt hại của vụ án.
Trong vụ án này, cơ quan tiến hành tố tụng không áp dụng biện pháp định giá mà áp dụng biện pháp.
Thu thập chứng cứ khác để định giá tài sản. Kết quả điều tra xác định thiệt hại do hành.
Vi bà Trương Mỹ Lan gây ra là hơn 677.000 tỷ đồng, phù hợp với hệ thống hạch toán trên hệ.
Thống phần mềm của SCB, lời khai các bị cáo khác, đơn vị kiểm toán độc lập.
Viện kiểm sát cho rằng cơ quan công tố xem xét thiệt hại của bà Trương Mỹ Lan đã chiếm đoạt và.
Phải chịu thiệt hại là 677.000 tỷ đồng. Để xác định hậu quả thiệt hại, Viện Kiểm sát không.
Căn cứ kết quả định giá của công ty Hoàng Quân để xác định hoàn toàn thiệt hại vụ án mà áp dụng.
Nhiều biện pháp. SCB đang quản lý nhiều tài sản đảm bảo. Viện kiểm sát xem xét tổng thể để đưa ra.
Mức hình phạt đề nghị. Qua đây, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử.
Xét có chấp nhận quan điểm trên của viện kiểm sát là trừ giá trị tài sản đảm bảo của Hoàng.
Quân theo nguyên tắc có lợi cho bị cáo hay áp dụng trên thiệt hại 677.000 tỷ đồng.
Đối với quan điểm không buộc các bị cáo phải nộp tiền lãi, cơ quan công tố cho rằng đây là vụ án.
Hình sự mang tính chiếm đoạt. Nếu theo quy trình của ngân hàng thông thường là SCB huy động tiền.
Gửi của dân rồi cho các cá nhân doanh nghiệp vay. Xong, bà Trương Mỹ Lan hoàn toàn biến SCB.
Thành công cụ rút tiền, không thanh toán lãi và phí theo quy định hoạt động của ngân hàng thông thường.
SCB trở thành đơn vị gánh chịu hậu quả nợ và phải hoàn trả nợ cho ngân hàng nhà nước. Do đó.
Buộc bị cáo chịu trách nhiệm lãi phí có căn cứ pháp luật, theo viện kiểm sát.
Tiếp theo là áp dụng nguyên tắc có lợi cho bị cáo. Một số luật sư cho rằng.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 tới khi cơ quan điều tra giải quyết vụ án, hành vi của bị cáo.
Lan tương tự nhau, nhưng cơ quan tố tụng truy tố bị cáo về hai tội danh khác nhau. Điều này làm tăng.
Nặng hình phạt cho bị cáo. Viện kiểm sát cho rằng hành vi của Lan có dấu hiệu chiếm đoạt tiền của SCB.
Thông qua vi phạm quy định hoạt động của ngân hàng. Theo Viện Kiểm sát, hành vi của bà Lan thỏa mãn.
Yếu tố cấu thành tội phạm vi phạm quy định cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Sau đó luật quy định tội tham mô tài sản với các đối tượng ngoài nhà nước. Do đó, tại thời điểm này.
Hành vi của bà Lan và đồng phạm cấu thành tội tham mô tài sản. Một số luật sư nêu vụ án xác định.
Các bị cáo đồng phạm với bà Lan nhưng truy tố các tội danh khác nhau. Viện kiểm sát cho bị cáo Lan.
Và đồng phạm ở các cương vị, vị trí khác nhau, thực hiện hành vi phạm tội đồng phạm có tổ chức.
Gây thiệt hại đặc biệt lớn. Viện kiểm sát đã phân loại dựa theo vai trò, tính chất hậu quả hành.
Vi phạm tội. Những bị cáo có chức vụ quyền hạn, vai trò quan trọng tại Vạn Thịnh Pháp.
Scb tiếp nhận trực tiếp chỉ đạo của bà Trương Mỹ Lan, giúp bà Lan chiếm đoạt tiền bị truy tố tội.
Tham mô tài sản. Với bị cáo nhóm người không biết mình giúp sức cho bà Lan tham ô nên không phải.
Chịu trách nhiệm chung hình phạt về tội tham mô tài sản. Khi đề xuất xem xét hình phạt.
Viện kiểm sát cho rằng đã xem xét mức có lợi cho các bị cáo.
Luật sư Phan Trung Hoài.
Luật sư Phan Trung Hoài.
Gia nhập Đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh vào năm 1989, luật sư Hoài đã từng có thời gian làm ủy viên biên.
Tập, trưởng ban chính trị xã hội tuần báo Pháp luật Tp Hcm. Luật sư Phan Trung Hoài từng tham.
Gia bào chữa trong một số vụ án hình sự lớn cho các ông Nguyễn Văn Hoàng, Tổng Giám đốc Inmexco.
Trong vụ án cháy trụ sở tại Inmexco năm 1989, Trần Quang Vinh, Tamexco, Nguyễn Duy Lộ, Vietcombank, Liên Khui Thìn.
Vụ án Epco Minh Phụng, Nguyễn Mạnh Trung, vụ án Năm Cam và đồng phạm. Thứ hai là luật sư Nguyễn Huy Thiệp.
Ông vốn là nguyên điều tra viên phòng điều tra hình sự Tổng cục Hậu cần Bộ Quốc phòng.
Ủy viên Hội đồng Luật sư Toàn quốc, Chủ nhiệm Ủy ban Bảo vệ quyền lợi luật sư, Liên đoàn Luật sư.
Việt Nam, thành viên ban chủ nhiệm đoàn luật sư thành phố Hà Nội. Ông từng bào chữa cho Lương Quốc Dũng.
Nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Thể dục Thể thao Việt Nam trong vụ án hiếp dâm trẻ em. Nguyễn Quang Hà.
Nguyên Thứ trưởng Thường trực Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn trong vụ án tham ô cố ý làm.
Trái do Lã Thị Kim Oanh tổ chức. Thứ ba là luật sư Trương Thanh Đức, hiện là chủ tịch hội đồng thành.
Viên công ty luật Basisko, trọng tài viên Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam. Ông Đức đã công tác.
Hơn 30 năm trong ngành ngân hàng, mảng pháp chế, ông cũng là nhà nghiên cứu phản biện chính sách liên.
Quan đến tài chính, ngân hàng, kinh doanh. Ông được Bộ Tư pháp trao tặng danh hiệu Luật sư vì cộng đồng năm 2012. Luật sư Đức.
Đã tham gia tranh tụng, bào chữa cho các bị cáo, bảo vệ quyền lợi hợp pháp cho các ngân hàng doanh.
Nghiệp trong hàng trăm vụ án kinh tế, dân sự, hình sự tại tất cả các cấp tòa án, trong đó có các.
Đại án ngân hàng như Nguyễn Đức Kiên, tức là Bầu Kiên, ngân hàng ACB, Huỳnh Thị Huyền Như của Việt.
Tiên Banh. Thứ tư là luật sư Giang Hồng Thanh thuộc đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Luật sư Giang Hồng Thanh từng tham gia bào chữa trong vụ án liên quan đến Phan Sào Nam. Thứ năm là.
Luật sư Phan Minh Hoàng, đoàn luật sư Tp Hcm với hơn 10 năm kinh nghiệm hoạt động pháp.
Luật với các mảng tố tụng trong đất đai, dân sự, doanh nghiệp, hành chính, lao động và hình sự.
Bị cáo Trương Mỹ Lan còn có tên gọi khác là Trương Muội, sinh ngày 13 tháng 10 năm 1956 tại.
Thành phố Hồ Chí Minh. Năm 1991, bà thành lập công.
Ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Thịnh Phát với vốn điều lệ là 34,8 triệu đô la Mỹ.
Hơn 30 năm sau, từ một công ty kinh doanh thương nghiệp chủ yếu, nay phát triển thành công ty cổ.
Phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát đa ngành, trong đó thế mạnh là bất động sản với quy mô vốn điều lệ.
Là 550 triệu đô la Mỹ. Tại tập đoàn Vạn Thịnh Phát, bà Lan giữ vai trò chủ tịch hội đồng quản.
Trị. Chồng bà Lan là ông Chu Lập Cơ, quốc tịch Hồng Kông.
Giữ vai trò trong hội đồng quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và là chủ tịch quỹ Vạn Thịnh Pháp.
Hai doanh nhân có hai người con gái. Bên cạnh đó, bà Lan còn có hai cháu ruột là Trương Huệ Vân.
Sinh năm 1988, con gái của ông Trương Trí Trung, người Hoa, cổ đông lớn của Vạn Thịnh Phát.
Và Trương Lập Hưng, sinh năm 1986. Trương Huệ Vân giữ vai trò Tổng Giám đốc Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Và Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Quản lý Bất động sản Wiser và đại diện pháp luật của nhiều công ty khác thuộc tập đoàn.
Còn Trương Lập Hưng giữ vai trò đại diện pháp luật, giám đốc công ty con trong Vạn Thịnh Pháp.
Mặc dù sở hữu nhiều dự án bất động sản khủng ở những nơi xa hoa bậc nhất Hồ Chí Minh.
Nhưng đời tư của các thành viên trong gia tộc rất ít được công khai.